Chưa được phép khai thác cát, nhưng Phượng và Tân đã có hành vi sử dụng giấy tờ giả về việc nạo vét khai thác cát trên sông Tiền để lừa bán cát cho nhiều người nhằm chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra thông báo ai là bị hại sớm liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long để được xem xét giải quyết.
Đồng thời kêu gọi những đối tượng có liên quan sớm ra đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Nhiều lần giả danh công an cưỡng đoạt tiền của các em học sinh.
Nguyễn Văn Sang.
Trú tại thị trấn Phước An, huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk, vừa bị công an xã Ya Cao, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Khám xét trên người Sang, lực lượng công an thu giữ một còng số 8, một cây dùi cui, một cây gậy giao thông, một cái còi và 200.000 đồng Sang vừa cưỡng đoạt được.
Tại cơ quan công an, Sang khai nhận thời gian gần đây đã thực hiện được 5 vụ cưỡng đoạt tiền của học sinh.
Đối tượng Sang nhắm đến là các em học sinh đi học về đêm khuya.
Hiện công an xã Ya Cao đã bàn giao đối tượng Nguyễn Văn Sang cùng các tăng vật có liên quan cho công an thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Để có tiền chơi game, bốn đối tượng trú tại thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp viễn thông trên địa bàn.
Hiện nhóm đối tượng này đang bị cơ quan công an điều tra xử lý về hành vi trộm cắp tài sản.
Dạng sáng nay 23 tháng 10, Công an thị trấn Hòa Bình phát hiện danh nam Trần Thái Luận.
Cùng sinh năm 2007, Trương Thanh Thảo sinh năm 2006 và Lâm Nhĩ Khang sinh năm 2004.
Đang thực hiện hành vi cắt trộm cáp viễn thông trên địa bàn ấp thị trấn A, thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình nên tiến hành bắt giữ.
Tại cơ quan công an, bốn đối tượng khai nhận trước đó đã thực hiện chót lọt 6 vụ trộm cắp viễn thông để bán lấy tiền chơi game.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Đến chiều nay 23 tháng 10, Công an huyện Nhơn Trạch.
Tỉnh Đồng Nai vẫn tiếp tục phối hợp cùng với các lực lượng chức năng tìm kiếm một nạn nhân mất tích.
Sau vụ va chạm giữa hai thuyền máy trên sông Đồng Kho vào tối ngày 22 tháng 10.
Trước đó vào đêm ngày 22 tháng 10, thuyền máy do anh Võ Văn Hết điều khiển chở theo ba người.
Gồm vợ và vợ chồng ông Lương Tấn Dũng đi trên sông Đồng Kho thì xảy ra va chạm với một thuyền máy do anh Nguyễn Văn Hải điều khiển.
Cú tông mạnh khiến người ở trên hai thuyền máy đều rơi xuống sông.
Phát hiện vụ việc, công an huyện phối hợp với các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh.
Người dân địa phương đã hỗ trợ đưa những người gặp nạn lên bờ.
Riêng ông Dũng bị nước cuốn mất tích, hiện vẫn đang được lực lượng chức năng tìm kiếm.
Thưa quý vị, tàu cá do ông Đinh Sáu, trú tại phường Hưng Long, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận làm chủ tàu bị chìm ngoài khơi.
Rất may là 14 lao động được một tàu cá khác cứu vớt kịp thời, sức khỏe của các lao động đều ổn định.
Vào khoảng 6 giờ 30 phút ngày hôm nay, tại.
Cách Côn Đảo khoảng 64 hải lý về phía đông, tàu cá BTH 96290 TS bị chìm.
Toàn bộ 14 lao động được tàu cá BTH 97443 TS cứu vớt.
Đến 11 h 30 phút cùng ngày, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Thuận.
Đã nhận được thông tin tình trạng sức khỏe của 14 lao động ổn định nên được chia ra lên hai tàu cá.
Cùng tổ đội khai thác thủy sản trên biển để tiếp tục đánh bắt.
Dự kiến khoảng 5 đến 6 ngày sau.
Sẽ đưa các lao động về Bình Thuận và chủ tàu không yêu cầu hỗ trợ gì thêm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam với đối tượng Huỳnh Thị Bốn.
Trú tại quận Liên Chiểu về tội danh là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng sự tin tưởng của một bị hại trú tại quận Hải Châu.
Từ tháng 5 năm 2021 đến tháng 5 năm 2022.
Đối tượng Huỳnh Thị Bốn đã nhiều lần dụ dỗ bị hại đặt.
Đất giá trị ở các khu tái định cư khu vực Liên Chiểu với số tiền hơn 9 tỷ đồng.
Tuy nhiên khi nhận tiền, đối tượng Bốn lại sử dụng tiêu xài cá nhân.
Đến thời hạn công chứng, đối tượng Bốn không thực hiện được giao dịch như đã hẹn.
Và trốn khỏi địa phương.
Đối tượng đã bị phát hiện và bắt giữ tại nhà riêng ở trung cư phường Hòa Hiệp Nam.
Quận Liên Triểu khám xét nơi ở của đối tượng.
Lực lượng chức năng đã thu giữ được nhiều giấy tờ cọc đất của các bị hại.
Đối tượng Bốn khai nhận đã áp dụng thủ đoạn tương tự.
Lừa đảo hàng trăm triệu đồng của các bị hại trên địa bàn thành phố.
Cho vay tiền với thủ tục đơn giản, nhanh chóng, không cần tài sản thế chấp.
Những lời chào mời có cánh như vậy thì đã khiến nhiều người dân sập bẫy tín dụng đen.
Với mức lãi suất vay rất cao.
Hoạt động cho vay nặng lãi này đang len lỏi khắp các địa phương.
Ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình an ninh trật tự.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên ANTV tại địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhơn Trạch đã bắt hai đối tượng.
Lê Hoài Nam 39 tuổi và Phạm Văn Cường 39 tuổi.
Cả hai cùng quê ở Hà Nội, chú xã Phước Thiền, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Bước đầu cơ quan công an xác định hai đối tượng này đã cho nhiều người dân.
Trên địa bàn hai huyện Long Thành và Nhơn Trạch vay lãi nặng.
Với tổng số tiền là 370 triệu đồng.
Với lãi suất từ 182 đến 365% một năm, thu lợi bất chính gần 100 triệu đồng.
Ngoài ra, cơ quan công an còn xác định Cường có hành vi đánh bạc.
Dưới hình thức mua bán số đề của Nam với số tiền gần 13 triệu đồng.
Sau đó Nam tiếp tục bắn phơi đề trên của Cường và phơi đề khác của Nam.
Cho một đối tượng Nga chưa rõ lai lịch với số tiền gần 19 triệu đồng.

10 triệu, 20 triệu, 30 triệu cũng có. Và vay hình thức là một là trả góp, hai là.
với tổng số tiền gần mười chín triệu đồng thu lợi bất chính gần mười chín triệu đồng
sau đó nam tiếp tục bán phơi đề trên của nam với số tiền gần mười chín triệu đồng

cho một đối tượng nga chưa rõ la lịch với số tiền gần mười chín triệu đồng

cho một đối tượng nga chưa rõ la lịch với số tiền gần mười chín triệu đồng

Bị công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Theo hồ sơ công an, trong quá trình làm ăn do thiếu tiền kinh doanh.
nên nạn nhân 43 tuổi ngụ xã An Viễn, huyện Trảng Bom.
Đã vay tiền của các đối tượng cho vay nặng lãi.
Hình thức trả góp hàng ngày với lãi suất cao.
Khi nạn nhân không có khả năng trả nợ.
Các đối tượng đã đến nhà bà đe dọa.
Nhận được thông tin, công an huyện đã vào cuộc điều tra bắt giữ các đối tượng Hưng, Hiếu, Minh, Quang. Quá trình điều tra xác định, đối tượng trên đã cho nạn nhân vay.
Tổng cộng 550 triệu đồng với lãi suất từ 365 đến 730% một năm.
Thu lợi bất chính hơn 100 triệu đồng. Em cho vay thấp nhất là lần 20 triệu và lần cao nhất là 50 triệu. Em vay theo hình thức là thu lãi cả gốc cả lãi hàng ngày, lãi góp hàng ngày 25 ngày ạ. Với cả 50 triệu sau là em thu theo tiền lời không là hàng ngày.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai.
Đã phát hiện điều tra 17 vụ với 20 đối tượng.
Liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Trong đó công an huyện Nhân Trạch phát hiện một vụ hai đối tượng.
Và tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Theo đúng quy định của pháp luật. Qua vụ việc trên thì khuyến cáo đến người dân nếu có vay tiền thì đến ngân hàng hoặc cơ quan tổ chức do pháp luật quy định. Tuyệt đối.
Vay tiền của các đối tượng cho vay lãi nặng.
Và các tổ chức tín dụng đen.
Hoặc vay qua app trên mạng xã hội.
Để tránh các hệ lụy về sau.
Trong thời gian tới, công an huyện Nhân Trạch.
Sẽ tuyên truyền đến người dân.
Các phương thức thủ đoạn hoạt động.
Của các đối tượng tín dụng đen cho vay lãi nặng.
Để người dân phòng ngừa.
Có thể thấy hoạt động cho vay nặng lãi hiện nay.
Ngày càng phát triển với nhiều phương thức thủ đoạn.
Rất tinh vi. Đây được cho là mấu chốt phát sinh.
Những loại tội phạm như xiết nợ, đòi nợ thuê.
Cưỡng đoạt tài sản, bắt giữ người trái pháp luật.
Gây dối trật tự công cộng.
Sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Đang góp phần làm ổn định tình hình an ninh trật tự.
Hạn chế những hệ lụy mà tín dụng đen gây ra.
Chiều qua tại Trung tâm Hội nghị tỉnh Trà Vinh.
Công ty cổ phần dược phẩm TV Farm.
Vinh dự đón nhận cờ thi đua của Chính phủ.
Các bằng khen của Bộ Y tế.
Và Ủy ban nhân dân tỉnh Trà Vinh.
Năm 2022 đánh dấu cột mốc kỷ niệm.
Mươi năm thành lập TV Farm.
Phát triển và mở rộng hệ thống phân phối.
hai mươi chín nhánh trên toàn quốc
Chạm mốc doanh thu 1.000 tỷ đồng.
TV Farm là doanh nghiệp đầu tàu.
Góp phần thúc đẩy tăng trưởng phát triển bền vững.
Nền kinh tế xã hội của tỉnh Trà Vinh.
Với những thành tựu đã đạt được.
TV Farm vinh dự đón nhận cờ thi đua của chính phủ.
Là sự ghi nhận đóng góp của các thế hệ lãnh đạo.
Cán bộ nhân viên TV Farm.
Trong hơn 30 năm qua.
Nhân dịp này, tập thể cán bộ nhân viên của TV Farm.
Cũng nhận bằng khen của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Cho các cá nhân có thành tích xuất sắc trong năm.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với.
Những tin tức kinh tế nổi bật trong nước.
Trong 24 giờ qua.
Tháng 10, sản lượng vận chuyển hành khách.
Bằng đường hàng không sụt giảm.
Đây là tháng thứ hai liên tiếp.
Sản lượng vận chuyển hành khách quốc nội.
Bằng đường hàng không giảm điểm ở mức hai con số.
Theo số liệu mới nhất của Cục Hàng không Việt Nam.
Trong tháng 10 năm 2022.
Sản lượng hành khách.
Thông qua các cảng hàng không.
Đạt 7,2 triệu khách, giảm 11,6%.
So với tháng 9 năm 2022.
Việc sản lượng vận chuyển hành khách.
Ghi nhận sự sụt giảm là do thị trường.
Vận chuyển hàng không đã bước vào giai đoạn thấp điểm.
Theo thông lệ, giai đoạn thấp điểm.
Là giai đoạn cuối năm có thể kéo dài.
Đến hết tháng 12 hàng năm.
Và chỉ tăng trở lại vào đợt cao điểm vận chuyển Tết.
Từ 8 giờ ngày 25 tháng 10.
Đường sắt chính thức mở bán.
Vé tàu Tết Quý Mão 2024.
Đồng thời tại các cửa vé.
Qua website, tổng đài bán vé.
Và các ứng dụng trên thiết bị di động.
Về thời gian thanh toán.
Đối với các vé thanh toán trực tuyến online.
Thời hạn thanh toán trong vòng 30 phút.
Kể từ lúc đặt vé thành công.
Đối với các vé thanh toán trả sau.
Đã đặt chỗ thành công trong các khoảng thời gian sau.
Từ 8 giờ ngày 25 tháng 10 năm 2022.
Đến hết ngày 3 tháng 11 năm 2022.
Thời hạn thanh toán sau khi đặt chỗ thành công.
là trong vòng 24 giờ.
Từ giờ ngày 4 tháng 11 năm 2022 trở.
Thời hạn thanh toán sau khi đặt chỗ thành công.
Là 12 giờ.
Đối với các vé đã đặt chỗ thành công.
Mà không thanh toán trong khoảng thời gian quy định này.
Thì chỗ đã đặt sẽ được trả cho hệ thống bán vé.
Một cách ngẫu nhiên.
Nhà ở dưới 30 triệu đồng một m hai.
Biến khỏi thị trường thành phố Hồ Chí Minh.
Cụ thể, trong 9 tháng.
Loại nhà ở bình dân có giá trị dưới 2 tỷ đồng.
tương đương dưới 30 triệu đồng một m hai.
Năm 2020 chỉ có
63 căn hộ chiếm một.
Năm 2021.
Và 9 tháng đầu năm nay.
Không còn nhà ở bình dân, tức 0%.
Trong báo cáo thị trường.
Gửi Thủ tướng Chính phủ mới đây.
Hiệp hội Bất động sản tp hcm cho biết.
Thị trường bất động sản tp hcm.
Đã xuất hiện tình trạng lệch pha cung cầu.
Thiếu nguồn cung dự án.
Dẫn đến rất thiếu nguồn cung nhà ở.
Thời điểm này, nông dân trồng rau ở Can Lộc, Hà Tĩnh.
Đang bước vào vụ thu hoạch hành lá.
So với những năm trước.
Giá hành lá hiện tại cao gấp 3 đến 4 lần.
Hành lá nhập tại ruộng.
Và bán ở các chợ đang tăng gấp đôi.
Đến hơn 4 lần so với vài tuần trước.
Lên từ 25 đến 70 đồng một kg.
Theo đại diện Sở Công Thương Hà Tĩnh.
Cây hành trồng ngắn ngày.
Vừa qua, các địa phương trong và ngoài tỉnh.
Bị ảnh hưởng bởi mưa bão, ngập lụt.
Khiến sản lượng bán ra ít.
Trong khi đó, nhu cầu của khách hàng cao.
Dẫn đến nguồn cung tạm thời không đủ.
Ngay trong chiều ngày hôm nay.
Ngày 23 tháng 10, Công an thành phố Long Xuyên.
Tỉnh An Giang cho biết.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố.
Vừa liên tục bắt giữ hai xe mô tô.
Vận chuyển gần 1.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Trước đó vào khoảng 7 giờ 20 phút cùng ngày.
Trong lúc tuần tra chống buôn lậu.
Trên địa bàn thành phố Long Xuyên.
Khi đến đường Hùng Vương thuộc phường Mỹ Phước.
Tổ công tác thuộc đội cảnh sát kinh tế.
Công an thành phố phát hiện và bắt quả tang.
nguyễn duy phong sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi một
Trú tại huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Điều khiển xe mô tô biển kiểm soát sáu mươi bảy.
Vận chuyển 500 bao thuốc lá lậu.
Được Phong cất giấu trong xe.
Tại cơ quan công an, Phong khai nhận.
Số thuốc lá lậu trên Phong mua từ tỉnh Đồng Tháp.
Đang trên đường vận chuyển đến thành phố Long Xuyên.
Của tỉnh An Giang bán lại kiếm lời.
Thì bị bắt quả tang.
Đến khoảng 8 giờ cùng ngày, trên đường Lê Triệu Kiết.
Phường Mỹ Bình, tổ công tác tiếp tục phát hiện.
Và tạm giữ một xe mô tô khác.
Bên trong có cất dấu 480 bao thuốc lá.
Đối tượng bỏ lại trên đường để thoát thân.
Khi gặp tổ công tác.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Long Xuyên.
Đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với Phong, tạm giữ hai xe mô tô.
Cùng số thuốc lá lậu trên để tiếp tục.
Điều tra xác minh làm rõ, xử lý theo thẩm quyền.
Mới đây thì phòng cảnh sát kinh tế buôn lậu.
Công an tỉnh Đắk Lắk đã phối hợp.
Cùng các phòng nghiệp vụ liên quan.
Triệt phá đường dây vận chuyển mua bán.
Tàng trữ hàng cấm là thuốc lá điếu ngoại.
Nhập lậu với số lượng lớn.
Một nhóm đối tượng tại tỉnh Đắk Lắk.
Đã bị phát hiện có liên kết với đối tượng.
Ở tỉnh Long An để thực hiện giao dịch.
Mua bán thuốc lá điếu nhập lậu với số lượng lớn.
Quá trình điều tra, lực lượng công an.
Đã phát hiện nhóm này gồm các đối tượng.
Nguyễn Thị Thu Thủy, Nguyễn Thị Thu Lệ, Vũ Thị Út.
Đều trú thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Và Nguyễn Văn Hiếu chú tỉnh Long An.
Các đối tượng khai nhận Thủy đã đặt nguồn.
Thuốc lá lậu với số lượng lớn từ Hiếu.
Mỗi lần giao dịch hơn 10.000 bao thuốc lá nhập lậu.
Từ khoảng tháng 7 năm 2022.
Đến thời điểm bị bắt, Thủy đã giao dịch.
Mua bán với Hiếu tổng số hơn 105.
một trăm linh năm báo thuốc lá mang nhãn hiệu z
Với số tiền giao dịch là hơn 2,1 tỷ đồng.
Sau mỗi lần giao dịch mua bán.
Thủy đều yêu cầu Hiếu vận chuyển số hàng.
Từ tỉnh Long An về cất giấu tại kho nhà của Út và nhiều địa điểm khác trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột. Lần gần nhất khi Lệ đến lấy 300 bao thuốc Z nhập lậu tại nhà Út.

Thành là để mua cái số lượng đó rồi em cộng bộ đi về Việt Nam rồi tập kết lại, em thuê xe để vận chuyển thuốc lá lên cho.
Bà Thủy ở trên thành phố Buôn Ma Thuột. Bà Thủy cho em một cái địa.
Chỉ giao ở gần nghĩa trang đường Yên Ôn.

Đây là đường dây vận chuyển mua bán.
Tàng trữ thuốc lá điếu nhập lậu.
Với quy mô lớn nhất ở tỉnh Đắk Lắk.
Phát hiện xử lý. Hiện phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra.
Mở rộng vụ án để xử lý các đối tượng.
Theo đúng quy định của pháp luật.